trong năm mới việt nam sẽ tiếp tục nhận được sự kề vai sát cánh tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác nhiều mặt xây dựng và tin cậy
Đáng kể chất lượng cuộc sống của người dân, nâng cao hơn nữa vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế với kim ngạch xuất nhập khẩu đạt mức kỷ lục 517 tỷ đô la Mỹ, số lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam cũng vượt 18 triệu lượt người. Gửi lời cảm ơn tới chính phủ, nhân dân các nước và các tổ chức quốc tế về sự ủng hộ quý báu, hợp tác hiệu quả dành cho Việt Nam trong thời gian qua. Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh mong muốn trong năm mới, Việt Nam sẽ tiếp tục nhận được sự kề vai sát cánh, tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác nhiều mặt, xây dựng và tin cậy. Đặc biệt, 2020 cũng là năm Việt Nam đảm nhiệm các trọng trách Chủ tịch ASEAN 2020, Chủ tịch AIPA 41 và Ủy viên không thường trực.
Bảo an Liên Hợp Quốc. Bày tỏ sự vui mừng được tham dự buổi gặp mặt chào đón năm Canh Tý 2020.
Trưởng đoàn ngoại giao nước ngoài, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nhà nước Palestine tại Việt Nam Saadi Salama.
Chúc mừng những thành tựu Việt Nam đã đạt được trong năm 2019.
Và khẳng định những thành tựu này sẽ mang đến tâm thế mới để Việt Nam bước vào năm 2020 đầy tự tin và mạnh mẽ.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự liên quan đến vụ học sinh trường Gateway tử vong trên xe đưa đón của trường.
Sau gần một ngày xét hỏi, cuối buổi chiều qua, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa đã nêu quan điểm luận tội và đề nghị mức án đối với ba bị cáo trong vụ án.
Theo Viện Kiểm sát, kết quả xét hỏi tại phiên tòa, lời khai các bị cáo và chứng cứ thu thập được xác định các bị cáo bị truy tố xét xử đúng người đúng tội.
Vì vậy cần thiết cách ly các bị cáo ra khỏi xã hội một thời gian.
Viện kiểm sát đề nghị tòa xử phạt bị cáo Nguyễn Bích Quy từ 24 đến 20 đến 24 tháng tù.
Bị cáo Doãn Quý Phiến từ 15 đến 18 tháng tù về tội vô ý làm chết người.
Bị cáo Nguyễn Thị Thủy từ 12 đến 15 tháng tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đại diện Viện Kiểm sát cho.
Rằng hành vi của các bị cáo đã xâm phạm quyền sống của cháu Long.
Các bị cáo đều cẩu thả, không thực hiện đúng quy định dẫn đến hậu quả.
Chấm dứt mọi ước mơ của cháu khi mới ngày thứ hai bước chân đến trường.
Một chiến công trong đợt ra quân cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự.
Bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết Canh Tý của lực lượng công an.
Cục Cảnh sát Hình sự và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Vừa đồng loạt bắt giữ các đối tượng là những mắt xích quan trọng trong đường dây đánh bạc xuyên quốc gia.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Bình Dương, Bến Tre.
Khám xét nơi tổ chức đánh bạc và nhà các đối tượng, các tổ công tác thu giữ 550 triệu đồng tiền mặt.
Cùng với đó là nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan đến hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc trên mạng internet.
Như điện thoại, CPU, máy tính xách tay, ổ cứng cùng nhiều sim, thẻ ATM, chứng minh nhân dân và căn cước công dân.
Đến nay, lực lượng chức năng đã bước đầu xác minh được 10 đối tượng có liên hệ chặt chẽ với đường dây tổ chức đánh bạc.
Ở nhiều nước trên thế giới, tổ chức cho các con bạc đánh bạc qua mạng internet với số tiền ước tính 10.000 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 5 đối tượng thực hiện hành vi tổ chức đánh bạc.
Gồm Phạm Văn Bình, Trần Ngọc Vũ, Nguyễn Tuấn Hải, Phạm Hữu Lộc, Dương Thanh Hải.
Năm đối tượng thực hiện hành vi đánh bạc gồm Triệu Vân Trường, Lương Quốc Dũng, Nguyễn Mạnh Thắng, Võ Hồng Quân và Hà Văn Duy.
Trong khi đó, tại tỉnh Bình Phước, một đường dây đánh bạc dưới hình thức số đề khủng.
Cũng vừa bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước triệt phá.
Điều hành đường dây này là Vũ Thị Hương, trú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Chỉ trong vòng 5 ngày, từ ngày 8 cho đến ngày 12 tháng 1 năm 2020.
Thì đối tượng này đã nhận thầu đề số tiền lên đến gần 6 tỷ đồng.
Hường bị bắt quả tang khi đang cùng các đối tượng khác tính toán số tiền ghi đề và thầu đề.
Qua tin nhắn Zalo, Facebook trên điện thoại di động tại quán cà phê Thúy Nga, thành phố Đồng Xoài.
Ngoài 6 điện thoại di động, lực lượng công an thu giữ 3 xe mô tô, 12 triệu đồng và một số vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, Hương khai bắt đầu ghi số đề từ tháng 6 năm ngoái.
Qua tin nhắn điện thoại và tin nhắn trên ứng dụng Zalo, Facebook.
Tổ chức đường dây này, Hương thuê Trịnh Minh Tiên cộng tiền thầu đề với tiền công là 200.000 đồng.
Hàng ngày khoảng 18 h 30 phút, sau khi có kết quả xổ số, Hương chụp hình các tin nhắn của người chơi đánh bạc gửi cho Tiên cộng sổ.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Văn Thức và Nguyễn Văn Thương cùng chú tại huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương khởi tố về hành vi cướp tài sản.
Vào khoảng 13 h ngày chín tháng 1, hai đối tượng thuê ông Nguyễn Đức Ánh lái xe ôm đến khu nghĩa trang Phương Điếm, thị trấn Gia Lộc.
Đến địa điểm nói trên, chúng dùng gạch đập vào đầu làm nạn nhân bị thương bất tỉnh, sau đó chiếm đoạt xe máy và ví tiền.
Nạn nhân hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Thưa quý vị, thuốc là một mặt hàng đặc biệt.
Người bệnh rất khó, thậm chí là không có quyền mặc cả, là bởi nó có liên quan trực tiếp đến tính mạng của con người.
Thế nhưng vẫn có những kẻ táng tận lương tâm, kiếm tiền bất chính trên những viên thuốc giả.
Hay nói một cách khác là đang hủy hoại sức khỏe của bệnh nhân bằng một cách vô cùng độc ác.
Cuối năm là thời điểm thuận lợi để các đối tượng buôn bán hàng giả, hàng lậu gia tăng hoạt động.
Và thuốc cũng không nằm ngoài trong số đó.
Theo thông tin mới nhất mà chúng tôi có được, đội chống hàng giả phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu công an thành phố Hà Nội vừa thu giữ hơn 2 tấn thực phẩm chức năng và tân dược giả.
Ngày 9 tháng 1, bất ngờ kiểm tra hàng hóa trên xe của Lý Thị Thùy Linh.
Trú tại huyện Văn Bàn, tỉnh Yên Bái, lực lượng chức năng phát hiện hơn 200 lọ thuốc tân dược.
Phacote, 20 hộp thực phẩm chức năng nhãn hiệu Sebrum.
Toàn bộ số hàng hóa nói trên đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc.
Tại cơ quan điều tra, Linh khai nhận đã vận chuyển số hàng trên để giao cho Lý Mạnh Thông.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở và kho chứa hàng của Lý Mạnh Thông.
Lực lượng chức năng thu giữ hơn 5.100 hộp thực phẩm chức năng và tân dược có dấu hiệu nghi giả.
Cùng với hàng nghìn chai, vỏ lọ trắng bên trong có chứa nhiều viên nang trắng chưa dán tem nhãn, ước tính số lượng là hơn 2 tấn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và bây giờ chúng ta sẽ cùng điểm qua một số nội dung nổi bật có trên các số báo ra sáng ngày hôm nay. Xin mời biên tập viên Nam Hà. Vâng, xin cảm ơn Vi Oanh. Thưa quý vị và các bạn, mở đầu phần điểm báo ngày hôm nay là một bài viết.
ước tính số lượng là hơn hai tấn
Phản ánh một vụ việc gây chấn động dư luận khi cơ quan chức năng kiểm tra và phát hiện.
Doanh nghiệp sản xuất nước mắm từ hóa chất tẩy rửa công nghiệp ở Vĩnh Long và An Giang.
Trên cơ sở kết luận thanh tra, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xác định các doanh nghiệp này.
Đều sử dụng hóa chất soda ash thường được sử dụng trong tẩy rửa, dệt nhuộm.
Không có trong danh mục chỉ dùng cho thực phẩm và sản xuất thực phẩm để sản xuất nước mắm.
Mặc dù hoạt động này là đặc biệt nguy hiểm, có ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Thế nhưng các đơn vị chức năng mà trực tiếp là thanh tra Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Lại chỉ xử phạt vi phạm hành chính.
Nhiều ý kiến cho rằng cơ quan quản lý nhà nước cần phải xử lý hình sự đối với các đơn vị có vi phạm.
Để tạo được sức gian đe.
Còn trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay có bài viết đăng tải thông tin đó là.
Việt Nam đã bị thiệt hại khoảng 240.000 tỷ đồng mỗi năm vì ô nhiễm không khí.
Đây là thông tin được nhóm nghiên cứu của Trường Đại học Kinh tế Quốc dân công bố.
Tại một hội thảo chuyên ngành mới đây.
Nhóm nghiên cứu này đã sử dụng phương pháp mô hình đánh giá ngẫu nhiên nhĩ phân.
Để lượng giá thiệt hại của ô nhiễm không khí.
Phương pháp này hiện cũng được sử dụng tại Mỹ và nhiều nước để lượng hóa thiệt hại ô nhiễm không khí.
Và tính ra chi phí đền bù.
Theo một nghiên cứu khác do quỹ Melinda và Bill Gates tài trợ thì tỷ lệ tử vong ở Việt Nam.
Năm 2018 do ô nhiễm môi trường là 71.000 người.
Trong đó có 50.000 người chết do ô nhiễm không khí.
Và trong số 10 bệnh có tỷ lệ tử vong cao nhất tại Việt Nam thì có tới 6 bệnh.
Liên quan đến đường hô hấp có nguyên nhân từ ô nhiễm không khí và chất lượng không khí.
Một thông tin đáng chú ý đối với các hành khách di chuyển bằng máy bay.
Được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ số ra sáng ngày hôm nay.
Đó là hành khách được tự cân hành lý khi làm thủ tục.
Theo đó thì bắt đầu từ ngày 14 tháng 1, hành khách di chuyển bằng máy bay của Vietnam.
sẽ được tự làm các thủ tục
Được tự làm các thủ tục với hành lý tại quầy kiosk của sân bay.
Khởi hành từ Hà Nội, Đà Nẵng, Nha Trang và thành phố Hồ Chí Minh.
Khách sẽ được tự cân trọng lượng hành lý tại quầy kiosk.
Nhập thông tin hành lý vào hệ thống, in thẻ hành lý và đưa hành lý tới quầy tiếp nhận của hãng.
Hành lý của khách sẽ được nhận vào băng chuyền sau khi các thông tin trên thẻ lên máy bay.
Và thẻ hành lý được xác nhận trùng khớp với thực tế.
Việc rút gọn thủ tục giúp cho hành khách có hành lý ký gửi tiết kiệm được thời gian hơn.
Không phải lên sân bay từ sớm và không phải xếp hàng chờ đợi.
Bắt đầu từ ngày 6 tháng 1 năm 2020, đã có 15 trong tổng số 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Gửi văn bản về Bộ Nội vụ đăng ký thí điểm việc sáp nhập, hợp nhất một số sở ngành.
Có nhiệm vụ chức năng tương đồng.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Cụ thể, đối với cấp tỉnh có Quảng Ninh và Yên Bái đăng ký thí điểm.
Hợp nhất Sở Nội vụ với Ban Tổ chức Tỉnh ủy, đăng ký hợp nhất Sở Giao thông.
Với Sở Xây dựng có Đắk Nông và Yên Bái. Bạc Liêu hợp nhất Sở Văn hóa Thể thao.
Và Du lịch và Sở Thông tin và Truyền thông.
Ngoài ra, có 14 tỉnh đã hợp nhất văn phòng cấp ủy với văn phòng Hội đồng Nhân dân.
Và Ủy ban nhân dân.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân chia sẻ, nếu như chúng ta làm thí điểm.
Và khả năng thành công khoảng 80% thì mới làm, còn làm thí điểm nhưng sau đó.
Chúng ta hủy đi, làm trở lại thì đó là vấn đề không mong muốn.
Chúng ta vừa điểm qua một số nội dung nổi bật có trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Còn bây giờ mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi bản tin Sáng Phương Nam.
Từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh với phần dẫn dắt của biên tập viên Kim Thảo.
Kim Thảo xin chào biên tập viên Nam Hà. Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Kính thưa quý vị, chiều tối ngày 14 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh, cuộc thi dự án phim ngắn CJ năm 2000.
Đã khép lại với 4 tác phẩm hoàn chỉnh được ban cố vấn hỗ trợ sản xuất.
Và bên cạnh tổng kết trao giải thì năm nay, ban tổ chức quyết định mở một tuần công chiếu miễn phí.
Các phim ngắn chung cuộc từ cả hai quốc gia Việt Nam và Hàn Quốc.
Dự án phim ngắn CJ năm 2019 lựa chọn 4.
Kịch bản chung cuộc để cấp vốn sản xuất, mỗi dự án 300 triệu đồng.
Phim Gì cũng sửa của đạo diễn Lê Lâm Viên pha lẫn yếu tố viễn tưởng.
Xoay quanh cậu bé phát hiện bố mình có thể chế tạo cỗ máy xóa trí nhớ.
Phim Mây nhưng không mưa của bộ đôi Minh Nghĩa và Minh Thi lại thể hiện một đất nước.
Trong giai đoạn chuyển mình, những câu chuyện sinh hoạt như đám cưới, tắc đường, cướp giật.
Hay một câu chuyện tình ngẫu nhiên nhưng hàm chứa một thông điệp về sự biến chuyển.
Phim Bình lại mang đến một hành trình liêu trai, màu sắc tín ngưỡng.
Với cậu bé Bình gặp gỡ nhiều thân phận kỳ lạ quanh ngôi chùa.
Cuối cùng, phim Chung cư của em lại là góc nhìn hài hước của một chú chó.
Về nếp sinh hoạt của cộng đồng quanh mình, một cách diễn đạt thú vị của đạo diễn Lê Đình Giang.
câu chuyện thì nó sẽ không bao giờ là mới hết
Cái về cái nội dung hay về câu chuyện thì nó sẽ không bao giờ là mới hết, tại vì những câu chuyện thì nó sẽ là xảy ra trên khắp nơi trên thế giới và nó luôn luôn lặp lại. Và.
Điện ảnh, đối với điện ảnh, cái mới đây là cái ngôn ngữ điện ảnh.
Cái cách mình kể như thế nào, cái cách mình thực hiện nó như thế nào.
Thì đó là cái mà nó khác biệt với những cái sản phẩm còn lại.
Tính thiết thực định hướng của cuộc thi dự án phim ngắn CJ thể hiện rõ nét khi trong năm 2000.
Ba bộ phim của mùa trước Hãy thức tỉnh và sẵn sàng, Một khu đất tốt và Ngọt mặn.
Được góp mặt trong hạng mục phim ngắn của các liên hoan uy tín như Cannes, Berlin, Toronto, Busan.
Do đó, nhiều khả năng bốn tác phẩm chung cuộc năm nay.
Cũng sẽ mang lại thành tích tốt cho phim ngắn Việt trong năm 2020.
Kỳ vọng thì không nhưng mà hy vọng thì có.
Dựa trên vào một cái nhìn thực tế là một cái bộ phim.
Đi liên hoan phim thì nó dựa vào rất nhiều vấn đề khác nhau.
Dựa vào đương nhiên là tài năng và cái chất lượng của bộ phim.
Nhưng cũng dựa vào cái liên hoan phim và người giám tuyển phim.
Và cái thời điểm của bộ phim đó.
Thời điểm đó.
Thế giới quan tâm đến cái gì. Em sẽ gửi đi liên hoan phim và mình có một cái hy vọng nào đấy.
Còn nếu mà không được chấp nhận thì thực sự.
Đấy không phải là một cái đánh giá đến cái chất lượng bộ phim của mình.
Nó còn có rất là nhiều lý do khác nhau. Năm.
2020, lần đầu tiên Quỹ Văn hóa CJ quyết định mở một tuần công chiếu miễn phí.
4 phim ngắn Việt cùng 4 phim ngắn Hàn Quốc.
Cũng tại cuộc thi này cho khán giả thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Các suất chiếu miễn phí sẽ được mở đến hết ngày 19 tháng 1 năm 2022.
Tiếp tục với các tin tức.
Giao thông đáng chú ý đang đỗ trên đường A4 đoạn gần giao lộ với đường Cộng Hòa.
Quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Một xe khách bất ngờ bốc cháy khiến cho toàn bộ tài sản bên trong xe bị thiêu rụi.
Lực lượng chức năng quận Bình Tân đang điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Chiếc xe bất ngờ phát hỏa rồi bùng phát từ phía sau xe.
Thời điểm phát hiện vụ việc là khoảng 7 giờ tối qua.
Người dân vào hỗ trợ dập lửa nhưng bất thành.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều phương tiện đến hiện trường khống chế ngọn lửa.
Vụ việc tuy không gây thiệt hại về người nhưng khiến toàn bộ xe khách cùng tài sản bên trong bị thiêu rụi trơ khung.
Ngoài ra, đường dây cáp viễn thông phía trên chiếc xe cũng bị hư hại, giao thông qua khu vực ùn tắc nghiêm trọng.
Bước đầu xác định chiếc xe khách này đang dừng đỗ chờ đón khách đi Đắk Lắk thì gặp sự cố.
Giáp Tết là thời điểm gia tăng tội phạm gian lận lừa đảo tài chính.
Nhiều ngân hàng đã gửi thư điện tử đến khách hàng cảnh báo khi giao dịch online trong dịp Tết.
Một số kẻ gian còn lập số điện thoại gần giống số đường dây nóng của ngân hàng.
Khi khách hàng gọi tới, chúng cho chuyển hướng cuộc gọi đến tổng đài chính thức của ngân hàng.
Theo dõi cuộc gọi và lấy dữ liệu thông tin khách hàng để thực hiện lừa đảo chiếm đoạt tài khoản.
Để tránh trở thành nạn nhân, khách hàng được các ngân hàng đề nghị tuyệt đối giữ bí mật các thông tin bảo mật ngân hàng.
Điện tử e-banking bao gồm tên đăng nhập, mật khẩu, mã mở khóa Smart OTP cho bất kỳ ai.
Kể cả người tự xưng là công an, cơ quan điều tra và nhân viên ngân hàng.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết, đường phố thì đã bắt đầu được trang hoàng để có một diện mạo rực rỡ đón xuân.
Tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Hà Nội tổ chức vào chiều ngày hôm qua.
Sở Xây dựng Hà Nội đã thông tin về công tác chỉnh trang đô thị phục vụ Tết Nguyên đán Canh Tý trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Hà Nội đã yêu cầu các đơn vị khẩn trương chuẩn bị nguồn vật tư, bố trí đủ nhân lực, thiết bị.
Kịp thời triển khai trang trí cây hoa cây cảnh rực rỡ, nhiều màu sắc, tạo không khí vui tươi phục vụ nhân dân vui đón Tết theo đúng kế hoạch.
Các công viên vườn hoa sẽ được trang trí các chủng loại cây như đào, quất, hoa tươi nhiều màu sắc.
Ngoài ra, các công viên còn được trang trí khánh tiết, cờ, đèn, trang trí các loại băng rôn, biểu ngữ với nội dung mừng Đảng, mừng xuân.
Đặc biệt tại công viên Thống Nhất có trang trí các linh vật biểu tượng 12 con giáp bằng cây hoa nghệ thuật.
Dự kiến việc trang trí sẽ được thực hiện từ ngày 22 tháng 1 đến hết ngày 4 tháng 2.
Để đảm bảo chất lượng cảnh quan trang trí, thành phố Hà Nội chỉ đạo Ủy ban nhân dân các phường nơi thực hiện trang trí hỗ trợ các đơn vị công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Bảo vệ tài sản trang trí trong suốt quá trình thực hiện, hạn chế để xảy ra hiện tượng mất trộm, phá hoại, hôi hoa.
Quý vị thân mến.
Nhắc đến Tết là nhắc đến hơi nước nghi ngút từ nồi bánh chưng, thoang thoảng mùi nhang trầm hòa lẫn với mùi thanh mát dễ chịu của nồi nước mùi già.
Cùng với những mái đầu tụ họp về dưới một mái nhà đoàn viên sum vầy.
Ngày Tết thì không thể thiếu bánh chưng, bởi thấy bánh chưng là thấy Tết, thấy được cả những phong vị của quê nhà.
Thấy cả một miền ký ức ngày thơ bé ngồi quây quần bên nồi bánh.
Với những người lính Trường Sa, chiếc bánh chưng càng thắm đượm nghĩa tình khi gói ghém vào trong đó là cả những tình cảm của đất liền gửi trao.
Bánh chưng ở Trường Sa có một hương vị riêng có bởi thay vì lá dong, những người lính đảo đã dùng lá bàng vuông.
Loại cây đặc trưng của nơi đây để gói bánh. Và vì thế ngày Tết ở Trường Sa cũng có những nét riêng không thể trộn lẫn.
Thịt mỡ dưa hành câu đối đỏ, cây nêu tràng pháo, bánh chưng xanh.
Cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, gói bánh chưng đã trở thành cuộc thi thường niên tại các đảo để lưu giữ hương vị Tết truyền thống của dân tộc.
Gạo và đỗ được kết nối từ đất liền. Còn lá gói được lấy từ loại cây trồng đã trở thành biểu tượng sức sống mãnh liệt ở Trường Sa là lá bàng vuông.